Không hợp pháp như cờ bạc, kinh doanh phi pháp hoặc do thói quen tiêu dùng, tâm lý e ngại tiếp xúc với ngân hàng, một số người dân vẫn bất chấp tìm đến tín dụng đen.
Các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen ngày càng gia tăng phức tạp, làm thiệt hại nặng nề đến mọi mặt của đời sống kinh tế, xã hội.
Nhiều gia đình đã rơi vào cùng quẫn, kiệt quệ vì vướng vào bẫy tín dụng đen.
Nó không tuân thủ theo các quy định pháp luật về lãi suất cho vay.
Mà không được pháp luật bảo hộ. Thế để bảo đảm cho cái việc người vay phải thanh toán các khoản lãi, gốc và lãi cắt cổ.
Thì các đối tượng thường sử dụng các cái công cụ, đó là các cái băng nhóm giang hồ, xã hội đen, đòi nợ thuê, có quá khứ phạm tội, nhiều tiền án tiền sự.
Và nó có một cái uy trong cái thế giới ngầm để tạo ra sự sợ hãi, để có thể là chấn áp về mặt tư tưởng, về mặt tinh thần đối với người vay.
Buộc người ta sợ hãi, người ta phải thanh toán.
Khi khó khăn về tài chính thì tôi nghĩ rằng là mỗi người chúng ta nên cân nhắc câu chuyện là lựa chọn cái nguồn vay ở đâu.
Từ các tổ chức tín dụng, từ các ngân hàng hay là từ những người thân bạn bè.
Trước thực trạng trên, ngành ngân hàng đã quyết liệt vào cuộc, mở rộng mạng lưới, cung ứng kịp thời các sản phẩm dịch vụ ngân hàng.
Đặc biệt là các giải pháp tăng cường khả năng tiếp cận vốn qua kênh tín dụng chính thức.
Cho vay qua tổ vay vốn là một trong những chương trình.
Tín dụng trọng điểm của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi, dễ dàng nhất để cá nhân, hộ gia đình được vay vốn sản xuất.
Kinh doanh, tiêu dùng, thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển.
Đây cũng là một trong những giải pháp căn cơ giúp kéo giảm hoạt động tín dụng đen tại địa bàn nông thôn.
Trước kia, gia đình anh Mùi Văn Quang nằm trong danh sách hộ nghèo của xã Tạ Khoa.
Với sự bảo lãnh của tổ vay vốn, anh mạnh dạn vay 2,5 triệu đồng.
Từ chi nhánh ngân hàng nông nghiệp huyện Bắc Yên để đầu tư chăn nuôi.
Cần cù, chịu khó, từ nguồn vốn nhỏ ban đầu.
Anh gom góp, vay thêm để đầu tư mua thuyền vận tải trên lòng hồ.
Thu mua nông sản cho người dân trong xã và một số phương tiện xe cơ giới.
Để phục vụ cho nhu cầu của bà con tại địa phương.
Những năm gần đây, anh Quang đã trở thành một nông dân tiêu biểu.
Cho phong trào sản xuất kinh doanh giỏi của tỉnh Sơn La.
Trước đây, muốn tiếp cận nguồn vốn để đầu tư sản xuất kinh doanh.
Hoặc đóng lãi hàng tháng, người dân Hải Dương phải mất 3 đến 4 ngày.
Có khi cả tuần, từ khi làm hồ sơ đến khi nhận được tiền.
Sau khi có chủ trương thành lập ban chỉ đạo cho vay qua tổ vay vốn.
Hoạt động cho vay qua tổ đã triển khai bài bản, đồng bộ hơn trước.
Thông qua ủy quyền tổ trưởng thu lãi.
Đã tạo cho khách hàng thói quen đóng lãi thường xuyên. Tổ của tôi thì bây giờ mà lãi suất thì cứ mỗi quý thu một lần thì thu đến đâu là được hầu như 100%, gốc lãi là không có khi đọng. Nông dân trong tỉnh cũng đã phối hợp.
và đã tạo cho khách hàng thói quen đồng lãi thường xuyên
Hộ được mua máy nông nghiệp với cái số tiền hỗ trợ lãi suất là trên 20 tỷ đồng.
Theo cái quyết định 68 của Thủ tướng Chính phủ và theo cái chính sách của tỉnh Hải Dương.
Ưu điểm của mô hình này còn là tạo sự gắn kết giữa khách hàng.
Ngân hàng và chính quyền địa phương.
Bởi vậy, việc hỗ trợ người dân tiếp cận vốn thông qua tổ vay vốn.
Đã được triển khai ở nhiều địa phương.
Chúng tôi có 25 trên 27 huyện là có tổ vay vốn của nông dân.
Tín chấp với ngân hàng nông nghiệp cho 105.500.
109 hội viên nông dân được vay vốn.
Và số vốn này thì hầu hết là để đầu tư vào phát triển nông nghiệp nông thôn.
Và thực sự là mang lại hiệu quả rất cao.
Và rất nhiều nông dân khác đã thoát nghèo thành công.
Nhờ hiệu quả của mô hình cho vay qua tổ vay vốn.
Dù sở hữu đất nhưng không có vốn, hiệu quả canh tác lại không cao.
Nên gia đình anh Trình vẫn thuộc diện nghèo.
Thông qua tổ vay vốn tại địa phương.
thông qua tổ vay vốn tại địa phương
Trăm triệu đồng để trồng cây chanh leo.
Qua thời gian, cây sinh trưởng tốt, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Đưa gia đình anh trở thành hộ có thu nhập khá tại địa phương.
Đấy là rất là may là được các anh ngân hàng quan tâm hỗ trợ.
Kịp thời đấy, đúng lúc đấy thì mới làm được như này.
Sau thời gian triển khai hiệu quả.
Tổ vay vốn không chỉ là cánh tay nối dài của ngân hàng.
Tới các hộ nông dân.
Mà còn giảm bớt áp lực trong việc tiếp nhận hồ sơ vay vốn.
Tác động thu hồi lãi vay của cán bộ tín dụng.